Sử dụng xe bán tải để vận chuyển tàng trữ ma túy đi tiêu thụ, Giàng Xeo Xín chú huyện Mường Khương của tỉnh Lào Cai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai bắt quả tang cùng tang vật là hai bánh heroin.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 4 tại khu vực thôn Bản Pho, xã Mường Hoa, thị xã Sapa.
Tổ công tác phát hiện một chiếc xe ô tô bán tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành áp sát kiểm tra và bắt quả tang người điều khiển phương tiện là Giàng Xeo Xín.
Về hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Giàng Xeo Xín khai nhận mang hai bánh heroin từ huyện Mường Khương sang thị xã Sapa.
Để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Đức.
Trú tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra ban đầu.
Cơ quan công an phát hiện từ đầu năm 2023 đến nay, Đức đã cho hơn 100 lượt người, chủ yếu là công nhân làm việc.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nhơn Trạch vay với tổng số tiền hơn 400 triệu đồng.
Lãi suất trên 120% một năm, đã thu lợi bất chính hơn 90 triệu đồng.
Để vay được tiền, con nợ phải thế chấp thẻ ATM, căn cước công dân, giấy chứng minh nhân dân và sổ bảo hiểm xã hội.
Cùng có quốc tịch Hàn Quốc đến thành phố Đà Nẵng để du lịch.
Thế nhưng hai nữ du khách người Hàn.
Lại bị chính hai nam đồng hương trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ hai đối tượng người Hàn Quốc.
Tạm trú tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, nhận tin báo của hai du khách Hàn Quốc.
Tạm trú tại một căn hộ trên địa bàn quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Bị mất hai điện thoại di động, 200 đô la Mỹ và 500.000 đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã chỉ đạo các trinh sát vào cuộc điều tra xác minh.
Đến 16 giờ cùng ngày đã làm rõ và tiến hành bắt giữ được hai đối tượng người Hàn Quốc.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 8 tháng 4.
Đã đột nhập vào căn hộ nơi những đồng hương đang tạm trú và trộm cắp số tài sản trên.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Giang sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Cao 1m46 và có hai nốt ruồi 1 cm cách 1,2 cm dưới mép trái.
Đối tượng Đặng Thị Hằng sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 21.
phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đinh Thị Thực sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khả Hạ, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.